khánh đã lôi kéo được một người tham gia tổ chức

Hoa đã sưu tầm thông tin của các bệnh nhân đến khám chữa bệnh tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng trong các phiếu xét nghiệm, phiếu kết quả siêu âm để thực hiện trên 1.400 phiếu trưng cầu dân ý nộp cho Đào Minh Quân để lấy thành tích. Khai.

Thưa quý vị và các bạn, gần đây tại tỉnh Vĩnh Long đã liên tiếp xảy ra các vụ giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực. Đặc biệt là các đối tượng gây án ngày càng trẻ hóa mà nguyên nhân ban đầu chỉ là những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Sự tức giận, lời thách đố hay một chút ấm ức trong lòng đã khiến một số bạn trẻ không làm chủ được bản thân và dẫn đến những hành động bạo lực côn đồ.
Đây là 6 thanh thiếu niên vừa bị công an thành phố Vĩnh Long mời làm việc và củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngô Tuấn Khanh nghĩ Lê Thị Kim Thoa chửi mình, liền rủ Trần Quốc Bảo và bốn thanh niên khác đi trên ba xe máy, mang theo hung khí chạy quanh các tuyến đường để tìm Thoa và Nguyễn Hoàng Duy.
Khi đến đường Trưng Nữ Vương, phường 1, thành phố Vĩnh Long, cả nhóm phát hiện Duy và Thoa cùng đi trên xe máy phía trước, liền vượt lên chặn đầu.
Khanh và Bảo đã dùng dao đâm chém làm cả hai nạn nhân bị thương.
Em mới uống cà phê xong mới kéo về phường 5, cái gặp mấy nó quay qua nó chửi cái gì á.
Không nghe rõ. Rồi em mới qua đó đến đây gặp nó. Rồi em mới về lấy đồ ra chém.
Em thấy việc em làm ra gây thương tích hai người đó là sai, em hối hận.
Theo số liệu thống kê của cơ quan chức năng tỉnh Vĩnh Long, trong gần 6 tháng đầu năm 2020, trên địa bàn tỉnh xảy ra trên 200 vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
Trong đó giết người 3 vụ, cố ý gây thương tích trên 40 vụ.
Thực tế cho thấy một số vụ án xuất phát từ mâu thuẫn tức thời.
Chỉ vì xích mích, mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống thường nhật, nhiều thanh thiếu niên sẵn sàng giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực, gây thương tích cho người khác.
Các đối tượng ngày càng trẻ hóa và đều có sử dụng hung khí để gây án.
Một số vụ diễn ra công khai, nơi công cộng, gây hoang mang, lo lắng trong nhân dân.
Về cái giải pháp tới đây thì về phía cơ quan công an cũng như các ngành đoàn thể, đặc biệt là ở cấp cơ sở.
Tích cực là mời, là cảm hóa giáo dục răn đe cũng làm cho các em nhận thức một cách đúng đắn hơn.
Có cái kỹ năng cũng như cái tiếp xúc ứng xử có văn hóa đảm bảo đúng theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt là đối với phụ huynh cũng như là các gia đình cũng là quan tâm theo dõi cái việc đi đứng quan hệ của con em mình để có cái biện pháp giáo dục tốt hơn.
Qua các vụ cố ý gây thương tích trên cho thấy, nguyên nhân chủ yếu là ý thức chấp hành.
Tôn trọng pháp luật của một bộ phận dân cư, đặc biệt là thanh thiếu niên hiện nay đang bị xuống cấp.
Để xây dựng một môi trường sống lành mạnh, nhân ái, kéo giảm tình trạng giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực và hành xử theo kiểu côn đồ.
Đặc biệt là trong thanh thiếu niên, bên cạnh những nỗ lực của ngành công an.
Thì rất cần sự chung tay vào cuộc của các ngành, các cấp trong việc phối hợp thực hiện các biện pháp phòng ngừa xã hội.
Kịp thời phát hiện, giải quyết rứt điểm các mâu thuẫn, tranh chấp, không để dẫn đến các xung đột bạo lực.
Một số thông tin về tình hình dịch bệnh.
Ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Đắk Nông cho biết đến thời điểm hiện tại trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận 25 trường hợp dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Trong đó có hai trường hợp đã tử vong.
Trong số 25 ca dương tính với vi khuẩn bạch hầu thì có những ca không xuất hiện triệu chứng bệnh nên rất khó phát hiện.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông đã ghi nhận 4 ổ dịch ở các huyện Crono, huyện Đắk Rấp và huyện Đắk Long.
Trong đó có 19 bệnh nhân đang điều trị Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Nông và Trung tâm Y tế huyện Crono.
Số ca bệnh còn lại đã được điều trị khỏi và xuất viện.
Ngay sau khi xuất hiện dịch, ngành y tế tỉnh Đắk Nông đã kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh mua huyết thanh điều trị bệnh bạch hầu cho các bệnh nhân.
Nhờ có huyết thanh kịp thời nên nhiều bệnh nhân, trong đó có những ca nặng, tình trạng sức khỏe đã ổn định.
Về nguyên nhân dịch lây lan nhanh, ông Viên Trinh Chiến, Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên cho biết.
Tại Đắk Nông, quá trình sàng lọc phát hiện 4 ca người lành mang trùng, không có biểu hiện bệnh.
Nếu những người này di chuyển tới vùng miễn dịch tốt thì không sao, nhưng tới vùng lõm tiêm chủng gặp những người không có miễn dịch thì sẽ lây lan bệnh.
Ông Chiến cho rằng ở các tỉnh Tây Nguyên có quá nhiều vùng lõm về tiêm chủng, có đến 92% số người bị bệnh bạch hầu là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Bên cạnh đó, việc tiêm chủng mở rộng chỉ bảo vệ đến khoảng 5 đến 7 tuổi, độ tuổi trên 7 tuổi có thể bị giảm.
Mất miễn dịch khi gặp các tác nhân thì xuất hiện các ca bệnh. Do đó khuyến cáo người dân từ 7 tuổi đến 18 tuổi phải tiếp tục tiêm nhắc lại.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết căn cứ vào kết luận hội chẩn quốc gia vào ngày 3 tháng 7.
Bệnh nhân số 91 là nam phi công người Anh được chính thức công bố khỏi bệnh COVID-19 và có thể ra viện và không cần cách ly.
bệnh nhân số chín mươi một là nam phi công người anh được chính thức công viên
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đến thời điểm này còn 28 bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị tại các cơ sở y tế và đa số bệnh nhân sức khỏe đều ổn định.
Trong đó 6 người đã cho kết quả âm tính một lần trở lên với virus SARS-CoV-2.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Quang.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xã Hải Toàn, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định về tội cướp tài sản.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định là đối tượng Lại Văn Quỳnh.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Vân Cát, xã Nam Vân, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Tuấn, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại 89 Đào Tấn, phường Trần Quang Khải, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.

Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.